Theo Sở Y tế Hà Nội, trong 2 ngày 18 và 19 tháng 4, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh thành phố Hà Nội phối hợp với Trung tâm Y tế các quận huyện đã tiến hành lấy 1.064 mẫu xác suất xét nghiệm nhanh đối với các tiểu thương tại 5 chợ đầu mối trên địa bàn thành phố để đánh giá yếu tố dịch tễ tại cộng đồng.
Kết quả tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính với virus sars cov hai.
Trong đó tại chợ đầu mối Đền Lừ, quận Hoàng Mai đã lấy 277 mẫu, chợ Long Biên, quận Ba Đình lấy 254 mẫu, chợ Hà Vĩ, huyện Thường Tín lấy 223 mẫu, chợ Yên Sở, quận Hoàng Mai lấy 140 mẫu, chợ Ngã Tư Sở, quận Đống Đa lấy 170 mẫu.
Ngoài ra, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp Hà Nội cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc hơn 1.300 người dân tại xóm trên thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín bằng phương pháp xét nghiệm RT.
PCR hiện đang chờ kết quả.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay tổng số mẫu bệnh phẩm đã xét nghiệm virus SARS-CoV-2 của cả nước là hơn 206.000 mẫu, trong đó riêng của thành phố Hà Nội là hơn 73.000 mẫu.
Tỷ lệ người dân được xét nghiệm sàng lọc tại Hà Nội cao gấp 4,3 lần tỷ lệ chung của cả nước.